Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang ba thuyền bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai, đoạn qua địa phận phường Quyết Thắng.
Lực lượng chức năng thành phố phát hiện ba thuyền với khoảng 10 đối tượng đang khai thác cát trái phép.
Trong đó có hai thuyền được gắn hệ thống máy bơm hút cát với mã lực lớn, chuyên để hút cát từ lòng sông và một thuyền vận chuyển đang có hàng chục mét khối cát đã được bơm lên khoang thuyền.
Sau đó lực lượng chức năng đã khống chế được một đối tượng trên thuyền vận chuyển, lập biên bản tạm giữ cả ba con thuyền và lấy lời khai của đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.